Hợp tác xuất khẩu gỗ giữa Việt Nam và New Zealand vừa chứng kiến một bước tiến mới.
Thông qua lễ ký kết thỏa thuận phân phối giữa công ty Sequel Holdings Ltd của New Zealand.
Và công ty cổ phần Vinafor Sài Gòn được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Thông qua thỏa thuận này, Square Holding Limited sẽ cung cấp gỗ thông Radia cho nhà máy của Vinafor.
Theo từng yêu cầu cụ thể, giúp giảm thiểu hao hụt và chi phí lưu kho.
Gỗ thông Radia trồng ở New Zealand là một loại gỗ được trồng và khai thác một cách bền vững.
Gỗ radia rất linh hoạt, có tính ứng dụng đa dạng, phù hợp cho sản xuất giấy, vật liệu xây dựng.
Ốp tường, ốp sàn hoặc chế tác khung gỗ dùng trong đồ nội thất.
Việt Nam dự kiến sẽ trở thành nhà xuất khẩu đồ gỗ nội thất lớn thứ hai trên toàn cầu trong 7 đến 8 năm tới.
Thỏa thuận này sẽ giúp Việt Nam có thêm nguồn cung cấp nguyên liệu ổn định.
Chất lượng cho sản xuất và xuất khẩu đồ nội thất.